Hiến tạng ghép tạng là một trong những phát minh thành tiệu y học nổi bật.
Trong suốt những năm qua, nền y tế Việt Nam nói chung và chuyên ngành ghép tạng nói riêng.
Luôn nỗ lực không ngừng trong hành trình trao sự sống, ghi dấu ấn trong bản đồ y tế thế giới.
Và hôm nay, những thành tiệu công hiến cũng như những sự cho đi mang đầy ý nghĩa đó.
Đã được tôn vinh trong chương trình kỷ niệm 5 năm thành lập Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Với chủ đề Cho đi là còn mãi.
Năm 2013, khi Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia mới được thành lập.
Thời điểm đó, quan niệm về hiến tặng mô tạng tại Việt Nam còn rất hạn chế.
Khi nhắc tới lĩnh vực này, nhiều người còn hồ nghi và sợ hãi.
Năm 2014, trung tâm mới chỉ vận động được 200 người đăng ký hiến tạng.
Trải qua 5 năm kiên trì vận động và sau sức lan tỏa mạnh mẽ từ câu chuyện của bé Hải An, bé Vân Nhi.
Năm 2018 đã có gần 20.000 người đăng ký hiến mô tạng.
Số lượng ca ghép tạng trong cả nước đến hiện tại là gần 3.400 ca.
Để có được những con số này, đằng sau nghĩa cử cao đẹp của những người, những gia đình âm thầm cho đi.
Còn là nỗ lực của biết bao những y bác sĩ đã tranh thủ từng phút từng giờ.
Chạy đua với thời gian để hoàn thành được sứ mệnh truyền sự sống.

trải qua năm năm kiên trì vận động và sau sức lan tỏa mạnh mẽ từ câu chuyện của bé hải an

trải qua năm năm kiên trì vận động và sau sức lan tỏa mạnh mẽ từ câu chuyện của bé hải an

mình làm được cái việc mình đã quyết định đúng tại vì thứ nhất là hôm nay em gặp được chú trần tuấn
Mình đã quyết định đúng. Tại vì thứ nhất là hôm nay em gặp được chú Trần Tuấn, là thực tế là nhìn thấy chú rất là khỏe, là em mừng là thứ nhất là chú ấy khỏe, thứ hai là cái trái tim của chồng em là được nuôi dưỡng từ cơ thể của chú ấy.
Năm hành trình truyền sự sống, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã làm nên nhiều kỳ tích, đã có 6 ca điều phối tạng xuyên Việt được thực hiện thành công.
Với những thành tích và đóng góp to lớn cho ngành ghép tạng, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã vinh dự nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Hy vọng rằng sẽ có thêm nhiều kỳ tích được viết tiếp.
Nhiều cuộc sống mới sẽ được hồi sinh và người dân Việt Nam sẽ ngày càng được tiếp cận với những tiến bộ y khoa ngang tầm thế giới.